Thưa quý vị và các bạn, tại âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Sau một thời gian tàu cá cập bờ phòng chống dịch và tránh bão.
Đến hôm nay thì hàng loạt tàu thuyền đánh bắt ở ngư trường Vịnh Bắc Bộ.
Đã chuẩn bị đầy đủ hậu cần và nhân lực cho những chuyến vươn khơi dài ngày.
Nhiều ngư dân rất phấn khởi khi được quay trở lại với công việc.
Sau hơn 2 tháng neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang, tàu cá mang số hiệu QNG 98298 TS.
Của ngư dân Huỳnh Tùng cùng bạn thuyền tất bật chuẩn bị lưới, ngư cụ và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Hơn nữa, trên tàu hiện có 10 ngư dân đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính, đảm bảo đủ điều kiện cho phép vươn khơi.
Của ban quản lý cảng cá Thọ Quang.
Thời tiết thì nói chung cũng có áp thấp, nhưng mà áp thấp nó chủ thuộc về vùng phía Nam.
Chắc có năng về phía Nam cho nên phía Bắc này không có gì hết.
Cho nên anh em cũng tranh thủ chuẩn bị ra khơi.
Theo kinh nghiệm của người dân, với thời tiết biển động gió dưới cấp 6.
Là ngư trường có nhiều hải sản, rất thuận lợi cho việc đánh bắt hơn là trời yên biển lặng.
Mặt khác, hiện nay giá thu mua hải sản cũng tốt hơn so với thời điểm trước đây.
Nên nhiều chủ tàu đã huy động bạn thuyền từ nhiều địa phương phía Nam ra Đà Nẵng.
Tranh thủ ra khơi đánh bắt vụ cá đông.
Mùa này là đánh bắt nó đạt, mình cũng phải tranh thủ mình đi mình đánh bắt vậy đó anh.
Còn cái mùa kia thì biển êm gió lặng nhưng mà nó không có đạt bằng.
Mùa này cá nó cũng có giá nữa, mình phải tranh thủ mình đi.
Thì đến thời điểm hiện nay, cùng với cái điều kiện thời tiết bắt đầu đã có cái xu hướng là tốt lên, thuận lợi hơn.
Thì bà con ngư dân cũng đã chuẩn bị các lực lượng, chuẩn bị lao động và nhu yếu phẩm.
Và sẵn sàng để là vươn khơi bám biển khai thác.
Hy vọng rằng thì trong thời gian đấy.
Thì với cái điều kiện thời tiết và cũng như cái kiểm soát tốt cái công tác phòng chống dịch tại cảng cá chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang.
Thì cái tình hình hoạt động của cảng sẽ dần dần ổn định và trở lại bình thường.
Hiện nay, hàng loạt tàu cá chủ yếu là Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng đánh bắt cá ở ngư trường Vịnh Bắc Bộ.
Đã chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết và lực lượng lao động sẵn sàng vươn khơi bám biển.

Với kinh nghiệm nhiều năm trong nghề.
Cùng với ngư trường có nhiều thuận lợi.
Hy vọng ngư dân sẽ đánh bắt vụ cá đông bội thu và có thêm điều kiện mưu sinh.
Sau thời gian dài chịu tác động nặng nề của dịch bệnh.